Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Hai Bà Trưng đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ để điều tra vụ tai nạn tại hầm Kim Liên hôm 1 tháng 5 làm hai người thiệt mạng.

Sau khi gây tai nạn tại hầm Kim Liên, tài xế này đã nhấn ga bỏ chạy nhưng bị bắt lại ngay sau đó.